Đàn, tỉnh Nghệ An với xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra cháy rừng quy mô lớn. Đám cháy lan từ huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An sang huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương đã huy động hơn 500 nhân lực cùng với lực lượng hỗ trợ của quân khu 4, tổng cộng lên tới gần 1.000 người.
Tích cực chữa cháy suốt chiều tối và đêm qua.
Cho đến sáng nay, đám cháy cơ bản đã được khống chế nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ phát cháy trở lại.
Phóng viên ANTV có mặt tại hiện trường và nhận thấy còn nhiều điều đọng lại phía sau những cánh rừng cháy.
Dốc đứng, điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Nắng nóng, hanh khô và nhiệt âm ỉ bốc lên từ những cánh rừng cháy dở.
Từng nhóm cán bộ chiến sĩ vẫn bám nhau vận chuyển thiết bị, làm công tác hậu cần tiếp cận đám cháy.
Đám cháy này đã được khống chế và dập tắt trong sáng nay.
Thế nhưng nó lại bị bùng phát trở lại ngay khi một phần lực lượng rút về nghỉ sau một đêm trắng chữa cháy.
Những đám lửa nhỏ thì vẫn đang cháy âm ỉ ở trên những sườn núi của huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Và với thời tiết còn hanh khô.
Với gió như thế này, thảm bì thực vật thì rất dày và đã khô hạn trong nhiều ngày.
Cho nên là nguy cơ mà những đám cháy có thể bùng phát trở lại là vô cùng lớn.
Và một điều đặc biệt là để tiếp cận được với những khu vực cháy này thì lực lượng chức năng phải phương pháp duy nhất.
Đó là đi bộ đến khoảng độ 2 cây số.
Và như vậy thì cái việc tiếp cận chữa cháy là rất là khó khăn.
Thậm chí là mang những cái trang thiết bị hậu cần vào để phục vụ công tác chữa cháy cũng rất là khó khăn.
Vào thời điểm này thì Hà Tĩnh đang mong chờ một.
Cơn mưa rào để giải tỏa nhiệt cho những đám cháy như thế này.
Hectare rừng ở Hà Tĩnh đã bị cháy rụi trong đợt nắng nóng kéo dài vừa qua.
Hơn 12.000 người đã được huy động để tham gia chữa cháy.
Nhiều đám cháy lớn có diễn biến phức tạp, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân địa phương.
Đặc biệt, cháy rừng có nguy cơ tấn công vào khu dân cư, trạm xăng như ở Nghi Xuân, Hương Sơn hay Đức Thọ.
Ngoài nhanh chóng chữa cháy, khoanh vùng chống cháy lan.
Thì nhiệm vụ quan trọng hàng đầu là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân. Tôi đánh giá rất là cao ở ba vấn đề. Thứ nhất là ngành đã xây dựng phương án khá tốt, cho nên khi có tình huống điều động là triển khai quân ngay. Thứ hai là ngành đã chuẩn bị.
Vật chất, phương tiện, nhất là xe phòng chống cháy, phòng chống cháy. Và khi có tình huống á, là điều động đến tại chỗ ngay. Và như tình huống Nghi Xuân vừa qua, cũng như Hương Sơn vừa qua, thì khi rừng cháy đến gần nhà dân.
Thì con người rất là khó.
Gió to, lửa lớn thì con người trực tiếp rất khó.
Cho nên là chúng tôi về cơ bản là cái phương tiện của lực lượng công an là chính trong xử lý các tình huống đó.
Cho nên là Hà Tĩnh đã làm tốt không để cháy lan nhà dân.
Thì chính đó là vai trò của lực lượng phòng chống chữa cháy của lực lượng công an.
Đến thời điểm 17 giờ chiều nay, trên toàn địa bàn Hà Tĩnh.
Cháy rừng cơ bản đã được khống chế.
Tuy vậy, các lực lượng chức năng vẫn duy trì quân số ứng trực 24 trên 24 giờ.
Đề phòng lửa có thể bùng phát trở lại.
Mưa cũng có thể sẽ đến trong những ngày tới để làm dịu đi các đám cháy.
Nhưng sự tan hoang của rừng, những ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sinh thái.
Và đời sống của người dân nơi đây thì sẽ còn kéo dài trong thời gian dài sau đó.
Sau nhiều giờ nỗ lực dập lửa, đến khoảng 12 giờ trưa nay.
Lực lượng kiểm lâm cùng chính.
Quyền huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã cơ bản khống chế đám cháy rừng xảy ra trên địa bàn huyện.
Hiện lực lượng kiểm lâm tiếp tục theo dõi, thực hiện các biện pháp đề phòng lửa bùng phát trở lại.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 6.
Tại khu vực rừng keo, rừng sản xuất của một hộ dân ở khu vực xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ.
Đã xảy ra hỏa hoạn do thời tiết nắng nóng kéo dài kết hợp với gió mạnh.
Nên ngọn lửa đã thiêu rụi khoảng 9 hecta rừng sản xuất của hộ dân này. Sau đó ngọn lửa tiếp tục cháy lan sang một số diện.
Tích rừng sản xuất của các hộ dân khác và cháy sang rừng tự nhiên của xã Phổ Khánh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn kiểm lâm tỉnh.
Và Kiểm lâm vùng 4 tại Đắk Lắk phối hợp với chính quyền địa phương huyện Đức Phổ.
Huy động lực lượng dân quân tự vệ, cán bộ xã cùng đông đảo người dân xã Phổ Khánh.
Biện pháp dập lửa. Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Người dân miền Trung vốn quen với thiên tai bão lụt.
Nên ở trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Người dân nơi đây vẫn luôn phát huy tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Và trong những ngày qua, các vụ cháy rừng nghiêm trọng liên tục xảy ra tại nhiều địa phương ở miền Trung.
Gây ra không ít thiệt hại cho các chủ rừng và người dân.
Thế nhưng cũng trong những ngày cùng cực này.
Sự đùm bọc giúp đỡ nhau vượt qua thiên tai, hỏa hoạn của người dân Hà Tĩnh.
Càng được thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Phải mất gần 2 km mới có thể lên đến đỉnh đồi.
Thế nhưng đêm nay, các bạn đoàn viên thanh niên và toàn thể người dân.
Ở xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân vẫn quyết tâm băng rừng, vượt suối.
Để có thể đưa thức ăn, nước uống cho các chiến sĩ đang gồng mình trong biển lửa để cứu rừng.
Những hộp cơm chứa vô vàn tình cảm yêu thương của người dân địa phương dành cho các chiến sĩ.
Cháy rừng ở đấy rất là khốc liệt.
Và nhiều tức là bà con, chiến sĩ, nhân dân đang tràn mình ở đây để chiến đấu với giặc lửa.
Thì tôi muốn đồng cam cộng khổ và chia sẻ với làm thế nào là.
Để động viên tất cả toàn bộ các chiến sĩ anh chị em chúng ta đang gồng mình để chữa cháy ở đấy.
Đã suốt 3 ngày qua, những người chiến sĩ, quân đội, công an, kiểm lâm phải dốc hết sức mình để dập lửa cứu rừng.
Thế nhưng hết ngọn lửa này được dập đi thì ngọn lửa khác lại bùng lên.
Mệt mỏi, gió Lào nóng rát, thế nhưng mọi người vẫn luôn động viên, chia sẻ để cùng nhau vượt qua khó khăn.
thế nhưng hết ngọn lửa này được dốc hết sức mình để chiến đấu với trạch lửa
Lửa tiến sát nhà dân, mọi người không ai bảo ai mà đã cùng nhau di chuyển đồ đạc, tài sản trong nhà đến nơi an toàn.
Tình cảm hàng xóm, láng giềng càng được siết chặt khăng khít trong thiên tai, hỏa hoạn.
Nhiều cánh rừng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang có nguy cơ tiếp tục cháy.
Các chiến sĩ và người dân vẫn chưa được nghỉ ngơi sau nhiều ngày dập lửa.
Thiên tai hỏa hoạn, có thể người dân không giữ được núi Hồng trọn vẹn, nhưng bà con vẫn luôn giữ trọn tình cảm quê hương.
Cháy lớn liên tiếp xảy ra những ngày qua tại các tỉnh miền Trung, một phần là do điều kiện khắc nghiệt của thời tiết.
Và một phần cũng là do sự bất cẩn của con người.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các địa phương xảy ra cháy với vai trò nòng cốt đã phối hợp cùng với các lực lượng khác.
Thời tiết hành khô, địa hình hiểm trở, thiếu phương tiện chữa cháy là những khó khăn gặp phải trong quá trình dập lửa.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, truyền hình Công an Nhân dân có cuộc trao đổi với Thượng tá Bùi Quang Việt.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Đồng chí Việt là người đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả các vụ cháy rừng trong những ngày qua tại khu vực miền Trung.
Thưa đồng chí là qua theo dõi thì đồng chí đánh giá như.
Thế nào về diễn biến phức tạp của tình hình cháy rừng và đặc biệt là mức độ nghiêm trọng của vụ cháy rừng xảy ra tại Hà Tĩnh? Phải nói đây là cái vụ cháy rừng có cái diễn biến rất phức tạp với nhiều điểm cháy xảy ra trên các cái triền núi độ cao và độ dốc lớn.
Có nhiều cây khô gỗ mục, lớp thực bì dày, không có lối đi lại.
Trong những ngày qua thì nắng nóng kéo dài kết hợp với gió Lào thổi mạnh là điều kiện thuận lợi cho ngọn lửa bùng phát và lan rất nhanh.
Đe dọa hàng trăm hecta rừng và các khu dân cư, doanh nghiệp.
Trong đó có 4 cửa hàng xăng dầu ở cạnh bìa rừng.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác chữa cháy rừng.
Tại đây thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy.
Đưa ra những chiến thuật chữa cháy phù hợp, hiệu quả để bảo vệ an toàn tuyệt đối cho hàng trăm hộ dân, hàng chục doanh nghiệp, cửa hàng xăng dầu.
Như vậy rõ ràng là vụ cháy rừng xảy ra tại Hà Tĩnh là một trong những vụ cháy rừng mà có tính chất mức độ nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Và với trách nhiệm được giao thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương đã luôn ở trận tuyến đầu tham gia chữa cháy rất tích cực và khẩn trương.
Tuy nhiên là cũng có những khó khăn trong công tác chữa cháy, đồng chí có thể nói rõ hơn về vấn đề này ạ?
Đúng, đây là một trong những vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Tuy nhiên thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy cũng đã có rất nhiều kinh nghiệm sau thành công trong cái việc chữa cháy rừng lịch sử ở U Minh Thượng và U Minh Hạ và rất nhiều cái vụ cháy rừng khác.
Cái khó khăn lớn nhất ở đây là cùng lúc xảy ra nhiều điểm cháy ở trên núi với độ dốc và độ cao lớn.
Việc điều động lực lượng phương tiện cũng rất khó khăn, cộng với thời tiết nắng nóng gay gắt, cháy lan rất nhanh.
Trong khi phương tiện chữa cháy, đặc biệt là các phương tiện bảo hộ cho chiến sĩ chữa cháy còn thiếu nghiêm trọng.
Như vậy là trong những ngày qua thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng với các đơn vị chức năng, công an các đơn vị địa phương cũng đã chữa cháy trong một cái điều kiện rất là khắc nghiệt trong hàng chục giờ đồng hồ.
Tuy nhiên là tinh thần chiến đấu của các cán bộ chiến sĩ thì vẫn rất bền bỉ và rất là tích cực và khẩn trương.
Đồng chí có thể chia sẻ rõ hơn về những vấn đề này ạ.
Chúng tôi xác định đây là nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Dù khó khăn, gian khổ như thế nào thì cũng phải quyết tâm hoàn thành.
Trong cái điều kiện thời tiết khắc nghiệt, mức nhiệt thường xuyên là trên 40 độ, cán bộ chiến sĩ của chúng tôi đã phải chữa cháy liên tục, gần như là không ngừng nghỉ.
Trang thiết bị bảo hộ như là mặt nạ chống khói.
Quần áo chống nhiệt rất thiếu thốn, ảnh hưởng không nhỏ đến cái sức khỏe.
Nhưng các đồng chí đều vượt qua khó khăn, vẫn ngày đêm bền bỉ, quyết tâm chữa cháy, bảo vệ rừng, bảo vệ tài sản của người dân.
Với diễn biến tình hình phức tạp như hiện nay thì công an các đơn vị địa phương cần có những cái biện pháp như thế nào để có thể nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy?
Cũng như là chủ động các cái phương án xử lý nếu như mà có sự cố xảy ra.
Ngay khi cháy rừng xảy ra ở một số địa phương như Ninh Bình, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Thì đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp chỉ đạo lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Tập trung tham mưu đề xuất các biện pháp chữa cháy rừng, đồng thời ban hành công điện số 444.
Chỉ đạo công an các địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ cấp bách, tham mưu cho Ủy ban nhân dân các cấp.
Chỉ đạo các sở ngành thực hiện trách nhiệm.
Quản lý về công tác phòng cháy cháy rừng, tăng cường lực lượng thường trực 24/24 giờ, bảo đảm điều kiện hậu cần.
Và phương tiện phục vụ chữa cháy, đặc biệt là phương tiện chữa cháy cơ động trong quá trình tham gia chữa cháy rừng.
Nếu cần chi viện lực lượng và phương tiện các địa phương lân cận thì Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Sẽ huy động lực lượng phương tiện, hóa chất và có cái phương án tổng thể hỗ trợ công an các địa phương. Vâng, xin cảm ơn đồng chí về những chia sẻ vừa rồi ạ. Xin cảm ơn. Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ kết hợp với hoạt động.
vâng xin cảm ơn đồng chí về những chia sẻ của dùi ạ
Tác xã Song Nhi, 1.000 con cá hồi bị nước lũ cuốn trôi và 10.000 trứng cá hồi bị bùn đất tràn vào, khó có khả năng phục hồi. Dạ vâng.
Một mảng tường bờ kè của một nhà dân cũng bị đổ sập.
Còn tại tỉnh Lai Châu, mưa lớn đã làm sạt lở 45.000 mét khối đất đá trên quốc lộ 4H qua địa phận xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn.
Tuyến đường Pa Tần đi Mường Tè bị ách tắc, lực lượng chức năng địa phương đang nỗ lực thông tuyến trong ngày hôm nay, mùng 1 tháng 7.
Trong khi đó, với hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Hoàng Giang, chú huyện Dương Minh Châu và 12 người khác.
Qua một thời gian điều tra, thu thập chứng cứ, vào lúc 13 h chiều ngày hôm qua 30 tháng 6.
Công an huyện Dương Minh Châu phối hợp cùng cảnh sát cơ động công an Tây Ninh đột kích tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu do Nguyễn Hoàng Giang cùng đồng bọn thực hiện.
Lực lượng công an bắt quả tang 33 người đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc, thu giữ 35 điện thoại di động, 29 xe mô tô, gần 63 triệu đồng và một số vật dụng liên quan khác.
Giang là nhân viên bảo vệ rừng khu du lịch sinh thái của công ty Xuân Cầu, nhưng Giang lại lợi dụng địa hình hẻo lánh, khó đi lại trong đảo Nhím.
Thuộc địa bàn ấp Phước Lợi, xã Suối Đá để chọn địa điểm là những khu rừng tràm trong đảo làm điểm đánh bạc.
Từ khoảng tháng 5 cho đến nay, cứ mỗi ngày có từ 30 đến 70 người ở huyện Tân Châu và Dương Minh Châu đến đánh bạc và được Giang thuê thuyền đưa vào đảo.
Đồng thời, Giang còn thuê người cảnh giới lực lượng chức năng và cử người lo cơm nước phục vụ người đánh bạc.
Ngoài ra Giang còn hùn tiền cho đồng bọn để làm cái.
Được biết, tụ điểm đánh bạc trên, mỗi ngày người tham gia mang tiền đánh bạc thắng thua từ 50.

Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, Ủy ban nhân dân quận 3 thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành lắp đặt barrier dọc các vỉa hè, các tuyến đường nhằm ngăn xe máy leo lề và bảo đảm an toàn cho người đi bộ.
Thời gian vừa qua, vỉa hè một số tuyến đường trên địa bàn rất đông khách du lịch.
Nước ngoài, học sinh đi lại, nhưng tình trạng xe máy lao lên vỉa hè di chuyển khiến nhiều người bất an.
Tại dọc vỉa hè đường Trương Định, Điện Biên Phủ, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, hiện đã có nhiều thanh barrier lắp đặt ngăn người điều khiển xe máy leo lề gây nguy hiểm cho người đi bộ.
Theo ghi nhận, từ khi lắp đặt thanh barrier này, tình trạng người đi xe máy leo lên vỉa hè đã giảm đáng kể.
Thủ tục pháp lý bế tắc thời gian qua đã kéo theo sự sụt giảm của thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này không chỉ gây khó khăn cho doanh nghiệp mà còn tác động đến nguồn thu dân ngân sách của thành phố.
với tổng số hơn bảy ba trăm linh căn hộ giảm mười dự án và giảm hai mươi chín bốn so với cùng kỳ năm ngoái
Trước sự sụt giảm của thị trường bất động sản tác động đến nguồn thu ngân sách của thành phố.
Cụ thể vào năm 2018, thu ngân sách từ đất khoảng 22.600 tỷ đồng, chiếm tỷ trọng 9,32% tổng thu ngân sách.
So với năm 2017 giảm 4.570 tỷ đồng.
Còn kết quả của ngân sách thành phố 6 tháng đầu năm 2019 chưa đạt một nửa kế hoạch.
trong đó số thu tiền sử dụng đất trong năm tháng đầu năm hai nghìn mười tám
trong đó số thu tiền sử dụng đất trong năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín giảm khoảng sáu mươi so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
Theo các chuyên gia, sự sụt giảm này là hệ lụy của thủ tục hành chính chậm trễ.
Cũng như những bất cập của các quy định hiện hành.
Vướng mắc nhiều nhất đối với doanh nghiệp là có những chính sách chồng chéo, mâu thuẫn, không khả thi và thiếu tính thực tiễn.
Một điểm nghẽn khác chính là việc tiền sử dụng đất nhiều dự án bất động sản trên địa bàn thành phố bị chậm trễ.
Một ca mổ.
Tim hở thành công hy hữu vừa được các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1 thực hiện.
Trên một bệnh nhi sơ sinh nặng 1,6 kg.
Đây là ca mổ tim hở nhẹ ký nhất từ trước đến nay và được thực hiện trên một bé sơ sinh non tháng.
Bé gái chào đời tại bệnh viện Từ Dũ chỉ nặng 1 kg khi mới 30 tuần tuổi thai.
Bé là con thứ hai trong cặp sinh đôi.
Khi chào đời, bệnh nhi được chẩn đoán viêm phổi nặng, nhiễm trùng huyết, sinh non.
Sau một tháng điều trị tích cực, tình trạng suy tim không cải thiện nhiều.
Bóng tim to có dấu hiệu suy hô hấp.
Sau hội chẩn, các bác sĩ xác định bệnh nhi cần được phẫu thuật đóng hoàn chỉnh lỗ thông liên thất ngay.
Mặc dù có nguy cơ đối mặt với tình huống xấu nhất.
Rách rồi nó tét rồi nó chảy máu. Thì một đứa sanh non mà cái mô rất là mỏng manh, đặc biệt là nó chảy máu trong não. Thì sau khi mình mổ xong thì mọi thứ đều thành công, tuy nhiên nó xuất huyết não thì các anh chị biết rồi, giống như một bệnh nhân bị xuất huyết não thì nó không biết gì cả. Cái đó là cái khó khăn nữa, cái khó khăn kế. Thì rất là may mắn là những cái này nó không xảy ra. Rất may mắn ca phẫu thuật đóng lỗ thông liên thất đã diễn ra một cách suôn sẻ.
Cuối cùng bệnh nhi đã đóng được lỗ thông liên thất thành công.
Khi cân nặng đúng 1,6 kg, chỉ 30 giờ sau mổ.
Bé đã cai hoàn toàn máy thở, có thể tự thở bình thường.
Tăng cân và dự kiến xuất viện sau một tuần nữa.
Cái nguy cơ của đứa bé này là ở trong bệnh viện lâu.
Và các cơ quan chưa có trưởng thành.
Phổi của nó cũng là phổi xanh non.
Cho nên nó có những cái bệnh lý mãn tính của cái phổi sinh non nữa.
Thì cái đó là những cái yếu tố nguy cơ.
Thì tụi tôi chỉ tiên lượng là em bé sợ thở máy lâu thôi.
Nhưng mà cũng may mắn là mọi cái là mình làm ráo riết hết á.
Thì cuối cùng là 32 tiếng sau là mình cai máy sớm.
Tại mình để nữa thì cái nguy cơ.
Tức là nếu như bị mà viêm phổi một cái.
Thì nguy cơ đứa bé nó nằm thở máy lâu rất nguy hiểm.
Đây là ca mổ tim hở nhẹ ký nhất từ trước đến nay.
Và được thực hiện trên một bé sơ sinh non tháng.
Với cân nặng chỉ 1,6 kg.
Thành công này đánh dấu sự phối hợp ăn ý giữa các khoa lâm sàng.
Và kinh nghiệm của từng thành viên trong kiếp mổ.
Nó cũng đánh dấu sự phát triển nhanh chóng của chuyên ngành phẫu thuật tim.
Và thông tim sau 15 năm triển khai.
Cứ như đúng hẹn lại lên, vào tháng 6 hàng năm là cư dân khu Nam Sài Gòn.
Lại chống chọi với mùi hôi thối do bị ảnh hưởng từ bãi rác Đa Phước.
Mặc dù chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nhiều giải pháp để ngăn chặn.
Nhưng tình trạng này vẫn kéo dài làm ảnh hưởng ít nhiều đến sức khỏe của người dân.
Đeo khẩu trang, đóng toàn bộ cửa sổ, cửa thông gió khi về tới nhà.
Đây là cách mà anh Hải làm để chống chọi với mùi hôi thối trong thời gian vừa qua.
Chia sẻ với chúng tôi, anh về chung cư ở khu Nam Sài Gòn sống được 5 năm.
Cũng từng ấy thời gian, anh Hải cùng gia đình phải chịu cảnh khó chịu vì mùi hôi thối.
Nhưng không làm gì khác được, cũng nhiều lần có ý định tìm một chung cư khác để ở.
Nhưng vì công việc, việc học của con cái nên chưa thể di dời.
Không riêng gì cư dân khu Nam Sài Gòn, hàng trăm hộ dân ở lân cận bãi rác.
cảm ơn và hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh nhé
Tương tự, dù mùi hôi thối gây khó chịu.
Phải vận chuyển bằng thùng kín. Đó, như ví dụ như là hiện nay quận 7 là đang sử dụng cái thùng container, mình đậy kín cái thùng lại thì nó sẽ hạn chế cái mùi phát tán.
Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm cho biết, mùi hôi thối bắt đầu xuất hiện ở khu Nam Sài Gòn từ năm 2016 đến nay.
Sở đã nhiều lần yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý chất thải rắn Việt Nam là chủ đầu tư của khu xử lý rác Đa Phước triển khai nhiều giải pháp khống chế ô nhiễm mùi hôi nhưng vẫn đâu vào đấy.
Có thể thấy, hàng ngàn người dân ở khu Nam Sài Gòn vẫn mong đợi những giải pháp cứng rắn và đồng bộ từ phía lãnh đạo cũng như doanh nghiệp để người dân có thể sống trong môi trường trong lành.

Đẩy mạnh giám sát, phản biện việc xây dựng, thực hiện các chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa.